Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Quảng Trị vừa có kết quả quan trắc chất lượng nước giếng tại thôn Vân Hòa, xã Triệu Hòa, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, nghi bị ô nhiễm nguồn nước, khiến nhiều người dân hoang mang.
Theo đó, Sở Tài nguyên Môi trường Quảng Trị đã lấy 3 mẫu nước giếng của 3 hộ gia đình.
Kết quả phân tích cho thấy các thông số đều nằm trong giới hạn cho phép, riêng thông số sắt vượt 18,1 lần so với quy định.
Trước vấn đề này, các ngành chức năng tỉnh Quảng Trị khuyến cáo nếu sử dụng nguồn nước này chưa xử lý cho mục đích ăn uống sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân, đặc biệt là các bệnh về đường ruột.
Ngoài ra, việc người dân bố trí các công trình vệ sinh hoặc chuồng trại chăn nuôi chưa hợp lý, cách xa giếng nước chưa đến 10 mét, kết hợp với nền đất pha cát nên chất ô nhiễm dễ bị thẩm thấu vào nguồn nước giếng.